Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định thành lập Trung tâm Quản lý Giao thông Đường bộ và Đường thủy trực thuộc Sở Giao thông Vận tải với nhiệm vụ nâng cao hiệu quả quản lý, khai thác, bảo trì hạ tầng giao thông trên địa bàn thành phố.
Trung tâm Quản lý Giao thông Đường bộ được thành lập trên cơ sở hợp nhất và tổ chức lại các khu quản lý giao thông đô thị số 1, số 2, số 3, số 4.
Trung tâm có nhiệm vụ trực tiếp quản lý, khai thác và bảo trì tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố, quản lý hành lang an toàn đường bộ, kiểm tra, đề xuất, xử lý các trường hợp xây dựng trái phép, lấn chiếm hành lang an toàn đường bộ.
Trong khi đó, Trung tâm Quản lý Đường thủy hình thành trên cơ sở hợp nhất và tổ chức lại khu quản lý đường thủy nội địa và Trung tâm đăng kiểm phương tiện thủy thuộc Sở Giao thông Vận tải, có nhiệm vụ quản lý tài sản thuộc kết cấu hạ tầng giao thông đường thủy, gồm đường thủy nội địa, hành lang bảo vệ luồng, cảng, bến thủy nội địa, vân vân.